Thưa quý vị, vào ngày 2 tháng 1 vừa qua, máy bay chở 379 người của Japan Airlines đã bốc cháy sau khi va chạm với máy bay cảnh sát biển tại sân bay Hadena của Tokyo, Nhật Bản.
Không nói quá nếu mô tả tình huống thoát nạn của toàn bộ hành khách và phi hành đoàn trên chuyến bay 516 này là một phép màu.
Theo các chuyên gia, thì việc sơ tán thành công hành khách giữa lúc máy bay đang bốc cháy dữ dội được xem như là một kỳ tích.
Và điều này chủ yếu là nhờ vào văn hóa an toàn bay nghiêm ngặt được Japan Airlines xây dựng trong nhiều năm qua.
Đầu óc tôi trống rỗng, khói tràn ngập máy bay, lúc đó tôi vô cùng sợ hãi.
Tôi đang ở trên chuyến bay cùng gia đình. Tôi nghĩ có lẽ đây là chuyến đi cuối cùng của mình rồi.
Hình ảnh ghi lại từ sân bay cho thấy chiếc máy bay của Japan Airlines hạ cánh trong tình trạng đang bốc cháy dữ dội.
Trong khi đó, các video được quay ở bên trong máy bay cho thấy khói đã tràn ngập trong khoang hành khách.
Chỉ vài chục giây sau đó, các hành khách được sơ tán khỏi máy bay bằng cầu trượt bơm hơi một cách an toàn.
Điều không may là 5 người trên chiếc De Havilland Dash 8 của lực lượng bảo vệ bờ biển Nhật Bản.
Va chạm với chiếc Airbus đã thiệt mạng, phi công sống sót nhưng bị thương nặng.
Hành khách trên chuyến bay của Japan Airlines nhận định việc toàn bộ 379 hành khách sơ tán an toàn được là nhờ các tiếp viên.
Khi hạ cánh, tôi thấy máy bay lắc mạnh, nhìn ra cửa, tôi thấy các đốm lửa.
Khi máy bay dừng lại, chưa đầy một phút sau, toàn bộ khoang máy bay đã dày đặc khói.
Các tiếp viên đã hướng dẫn chúng tôi thoát ra ngoài bằng.
Trượt. Các tiếp viên đã dùng loa phóng thanh để hướng dẫn chúng tôi.
Dù có người kêu la, nhưng hầu hết mọi người đều bình tĩnh, không đứng lên khỏi ghế và chờ.
Vì thế tôi nghĩ rằng chúng tôi mới có thể thoát ra ngoài êm xuôi.
Tôi đã cảm thấy máy bay bị nghiêng về một bên trên đường băng và máy bay khựng lại rất mạnh.
Tôi không thấy hành khách hoảng loạn. Tất cả chúng tôi đều ra khỏi được máy bay trong khoảng 5 phút.
Ai cũng sơ tán trong trật tự, nên tôi nghĩ chúng tôi sẽ ổn thôi.
Theo các chuyên gia, về mặt kỹ thuật.
Máy bay Airbus A350 của Japan Airlines rất hiện đại và được trang bị vật liệu chống cháy, ngăn khói hiệu quả.
Hơn nữa, các cầu trượt thoát hiểm của máy bay rất dễ tiếp cận và được thiết kế đủ rộng để sơ tán hết toàn bộ hành khách trong vòng 90 giây.
Tuy nhiên, để làm được điều đó, kỹ năng phản ứng của phi hành đoàn là điều quan trọng nhất.
Với những hình ảnh tôi nhìn thấy ngay sau vụ va chạm, đám cháy khi khởi phát đã ở quy mô đáng kể.
Rõ ràng cháy rất lớn ngay từ lúc xảy ra va chạm. Trong bối cảnh này, thật.
Vô cùng vui mừng khi thấy tất cả mọi người đã ra khỏi máy bay an toàn.
Trong lúc cấp bách, các tiếp viên đã đưa ra quyết định dứt khoát, từ bỏ việc chờ chỉ đạo buồng lái và chủ động mở cửa sơ tán hành khách.
Nhờ có quyết định này, cuối cùng toàn bộ 379 hành khách và thành viên phi hành đoàn đã được sơ tán an toàn.
Trong đó cơ trưởng là người cuối cùng trượt xuống lối thoát hiểm khẩn cấp.
Japan Airlines được trang web của chúng tôi đánh giá là hãng hàng không 7 sao hàng đầu.
Và đã vượt qua tất cả các cuộc kiểm tra an toàn.
Quan trọng. Ngoài ra, Cơ quan Quản lý An toàn Hàng không của Nhật thực hiện 8 tiêu chí giám sát tốt hơn so với mức trung bình của thế giới.
Trên thực tế, các tiếp viên của Japan Airlines đều được đào tạo bài bản về các quy tắc an toàn bay.
Đây là một phần trong văn hóa an toàn bay cực kỳ nghiêm ngặt của Japan Airlines.
Hãng hàng không này luôn nhắc nhở nhân viên của mình về việc tuân thủ mọi quy định về an toàn bay.
Và buộc họ phải nằm lòng các quy tắc để phản ứng phù hợp khi sự cố xảy ra.
với những gì tôi biết
Tôi biết về hãng hàng không này cũng như nỗ lực của họ trong việc đảm bảo an toàn và đào tạo phi hành đoàn.
Việc họ làm tốt công tác sơ tán không có gì đáng ngạc nhiên.
Họ có văn hóa rất nghiêm ngặt về các quy trình vận hành tiêu chuẩn và thực hiện mọi việc đúng cách.
Đó là một trong những lý do giúp phi hành đoàn phản ứng rất tốt trong vụ tai nạn vừa qua.
Ngoài ra, thái độ ứng xử của hành khách trong tình huống nguy hiểm cũng đã góp phần giúp việc sơ tán diễn ra nhanh chóng.
Hầu hết hành khách trên máy bay đều rất bình tĩnh và làm theo hướng dẫn của phi hành đoàn như kiên nhẫn chờ máy bay dừng hẳn.
Bỏ hết hành lý xách tay, sơ tán có trật tự.
Điều này rất quan trọng vì các cơ quan an toàn hàng không đã cảnh báo trong nhiều năm rằng việc cố gắng mang theo hành lý xách tay.
Có thể tăng nguy cơ thiệt hại về người trong quá trình sơ tán.
Vụ tai nạn vừa xảy ra là một tổn thất lớn với Japan Airlines.
Nhưng cũng đã chứng minh được văn hóa an toàn bay của hãng đã phát huy hiệu quả.